Ngày 12 tháng 8, Công an thị xã Mỹ Hào phối hợp với đội quản lý thị trường số 4.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hưng Yên phát hiện và bắt giữ vụ buôn lậu với số lượng lớn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 64.000 bao thuốc lá điếu.
Nhãn hiệu 555 không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Qua khai thác, toàn bộ số thuốc lá trên do Nguyễn Trường Xuân, sinh năm 1900.
Có hộ khẩu ở Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, tập kết về kho thuê của Hà Tân Lương.
Ở phố Lường, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào.
Được biết đây là vụ bắt giữ buôn lậu thuốc lá lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh.
Hiện lực lượng chức năng đã thu giữ niêm phong số hàng trên.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.